Dao trên tay Hiệp và đưa anh Dũng đến bệnh viện cấp cứu. Anh Dũng bị thương tật 33%. Sau khi gây án, Hiệp bỏ trốn khỏi địa phương và bị công an huyện Krông Anna phát lệnh truy nã.
Chiều qua, Sở Thông tin Truyền thông Hà Nội quyết định xử phạt Huấn Hoa Hồng 7,5 triệu đồng vì phát ngôn không có căn cứ trên mạng xã hội.
Trong một video phát trực tuyến trước đó, đối tượng này có lời lẽ bôi nhọ làm mất uy tín cán bộ công chức và thanh niên thành phố Hồ Chí Minh, cho rằng 80% nhóm này đều từng dùng ma túy.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an nhận được đơn tố cáo liên quan một video của Bùi Xuân Huấn, tức Huấn Hoa Hồng, vào ngày 21 tháng.
Trong đó, Huấn đôi co với những bình luận mạng xã hội và cho rằng 80% cán bộ công chức và thanh niên tp Hồ Chí Minh từng dùng ma túy.
Bên cạnh đó, Huấn còn bị tố cáo quảng bá cho những sản phẩm game cờ bạc trong video ca nhạc của mình.
Sau khi làm việc với đối tượng, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an đã chuyển hồ sơ sang Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội.
Để tiến hành xử phạt vi phạm hành chính theo quy định với mức 7,5 triệu đồng.
Về hành vi phát ngôn sai sự thật, Huấn cũng bị yêu cầu gỡ thông tin sai sự thật khỏi trang Facebook cá nhân của mình.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ sáng nay ngày 21 tháng 8, Việt Nam chưa ghi nhận thêm trường hợp mắc bệnh nào.
Cho đến nay, Việt Nam đã vượt qua mốc 1.000 ca nhiễm COVID-19 với tổng cộng là 1.007 bệnh nhân.
Trong đó có 666 trường hợp lây nhiễm trong nước.
Bộ Y tế cũng đã quyết định rút trường hợp bệnh nhân 994 cư trú ở Thanh Ba, Phú Thọ ra khỏi danh sách những người bị nhiễm COVID-19 sau khi xét lại.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với một trường hợp về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Trường hợp bị xử lý là Vũ Thị Hạnh có tài khoản Facebook là Hạnh Vũ.
Trú tại xã Thịnh Đức, thành phố Thái Nguyên. Hạnh đã copy và đăng tải bài viết lên trang Facebook cá nhân với nội dung đặc tính của virus corona, sống HIV và Ebola, chia sẻ các bài thuốc, dấu hiệu nhận biết, cách phòng chống dịch bệnh.
Nội dung trên là không đúng, không có căn cứ khoa học, bài viết để chế độ công khai, thu hút 26 lượt thích, 10 lượt chia sẻ.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã triệu tập Vũ Thị Hạnh xác minh, làm rõ và ra quyết định xử phạt 7.500.000 đồng theo quy định của pháp luật. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.